Tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra tọa đàm Thị trường bất động sản, đạo đức kinh doanh và trách nhiệm xã hội.
Do Hiệp hội Bất động sản Tp Hcm tổ chức.
Tại tọa đàm, ông Lê Hoàng Châu, Chủ tịch Hore thẳng thắn nhìn nhận.
Đa số chủ đầu tư kinh doanh bất động sản trên địa bàn thành phố đều có trách nhiệm.
Có tâm, văn hóa doanh nghiệp, đã đưa ra thị trường nhiều sản phẩm phục vụ nhu cầu của khách hàng.
Cùng với đó, cũng có nhiều doanh nghiệp môi giới uy tín đã góp phần quan trọng trong kết nối chủ đầu tư với người tiêu dùng.
Tuy nhiên, cũng có một số doanh nghiệp bị khiếu nại tố cáo, hoạt động kinh doanh không lành mạnh, ảnh hưởng đến khách hàng.
Tác động tiêu cực đến thị trường bất động sản.
Một sự vụ tiếp tục làm nóng buổi tọa đàm là chuyện công ty cổ phần địa ốc Alibaba.
Tự xưng là chủ đầu tư công bố bán nền nhà, thu tiền đặt chỗ trước của khách hàng.
Gọi là dự án Alibaba Tây Bắc, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh, gây bức xúc dư luận trong thời gian qua.
Tại tọa đàm, đại diện thanh tra Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh khẳng định.
Hành vi nói trên của công ty cổ phần địa ốc Alibaba là không đúng với các quy định của pháp luật.
Hiện nay, Sở Xây dựng đang phối hợp với PC46, Công an Thành phố Hồ Chí Minh và C46 Bộ Công an.
Thu thập củng cố hồ sơ để xử lý.
Tuy nhiên, công ty cổ phần địa ốc Alibaba không có thái độ hợp tác.
Tại buổi tọa đàm, các ban ngành và các nhà đầu tư bất động sản đã thảo luận.
Trao đổi thẳng thắn và tâm huyết về tầm nhìn, sứ mệnh, trách nhiệm xã hội.
Trách nhiệm công dân, văn hóa doanh nghiệp, tinh thần doanh nghiệp và đạo đức nghề nghiệp.
Để góp phần xây dựng và phát triển thị trường bất động sản tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Minh bạch, ổn định, lành mạnh và bền vững.